Liên quan đến vụ sản xuất các sản phẩm hỗ trợ điều trị ung thư mang nhãn hiệu Vinaca từ cho than tre nứa tại Hải Phòng.
Hôm nay, Cục Quản lý Thị trường đã làm việc với Chi cục Quản lý Thị trường Hải Phòng.
Yêu cầu khẩn trương báo cáo làm rõ vụ việc, phục vụ công tác điều tra xử lý.
Đồng thời, Cục Quản lý Thị trường cũng đã yêu cầu quản lý thị trường các địa phương có liên quan kiểm tra việc tiêu thụ sản phẩm nhãn hiệu Vinaca.
Phát hiện các sai phạm, xử lý theo quy định.
Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết, bước đầu tìm hiểu vụ việc cho thấy.
Việc sản xuất các sản phẩm mang nhãn hiệu Vinaca tại Kiến An, Hải Phòng.
Cho dù là mỹ phẩm hay thực phẩm chức năng, đều vi phạm nghiêm trọng các quy định của pháp luật.
Trong đó có nhiều yếu tố về nhãn mác, xuất xứ, bao bì là hàng giả và cần được tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định.
Dư luận đang mong chờ các cơ quan chức năng có trách nhiệm vào cuộc một cách kiên quyết.
Sớm điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm minh.
Trước pháp luật, đồng thời cũng làm rõ trách nhiệm của các cơ quan quản lý cũng như chính quyền địa phương.
Trong việc để tình trạng sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng, vi phạm các quy định của pháp luật ngang nhiên lộng hành.